Hôm qua, thì Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Tây Ninh tiến hành kiểm tra kho chứa hàng của ông Nguyễn Văn Lũy và bà Đặng Hồng Châu tại tổ 5 khu phố Gia Lâm, phường Gia Lộc, thị xã Trảng Bàng làm chủ, phát hiện số lượng lớn bột ngọt giả kém chất lượng.

Một máy trộn, xay, một bàn cân, một máy may bao.